Hãy cùng bắt đầu 45 phút của chương trình với những thông tin về thời tiết.
Chị Phương Thảo này, dự báo là trong tuần này thì thời tiết có nhiều thay đổi thì không biết là cụ thể sẽ như thế nào?
Vâng, thưa anh Trung Kiên cũng như là quý vị khán giả.
Không khí lạnh thì đã bắt đầu từ phía Bắc tràn xuống, cùng với đó là gió đông kết hợp cùng với rãnh áp thấp.
Nên diễn biến thời tiết sắp tới sẽ có rất nhiều những phức tạp.
Và tại Bắc Bộ thì trong ngày hôm nay thời tiết khá nóng, nhiệt độ trong khoảng từ 30 tới 33 độ C.
Tuy nhiên thì đến chiều tối sẽ có mưa rông.
Còn đối với khu vực Nam Bộ tiếp tục có mưa nhiều, vùng mưa lớn trên diện rộng chủ yếu xuất hiện vào chiều tối.
Dự báo có nơi mưa rất to, nguy cơ cao xảy ra ngập úng cục bộ, đặc biệt là tại vùng trũng thấp đô thị.
Nhiệt độ tại Nam Bộ trong ngày hôm nay dao động khoảng từ 31 tới 34 độ C, có nơi trên 34 độ C.
nhiệt độ tại nam bộ trong ngày hôm nay giao động khoảng từ ba mươi một tới ba mươi bốn độ c có nơi trên ba mươi bốn độ c